Thưa quý vị, trong những năm qua có nhiều tổ chức nước ngoài đã đến Quảng Trị tham gia rà phá bom mìn còn sót lại sau chiến tranh.
Nhờ vậy hàng nghìn hecta đất sản xuất đã được giải phóng, nhiều ngôi làng tái định cư đã mọc lên trên các vùng đất mới.
Màu xanh này đã hồi sinh trên mảnh đất một thời chịu nhiều đau thương và mất mát từ chiến tranh và từ bom mìn còn sót lại.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Chiến tranh đã đi qua hơn 40 năm, nhưng ở vùng đất Quảng Trị vẫn còn không ít bom mìn và vật liệu chưa nổ sót lại.
Ngay trong vườn nhà hay ở những vườn cây cao su, bom mìn vẫn trực chờ phát nổ bất cứ lúc nào. Tôi vào lúc tầm 6 khi đào.
Từ năm 1996 đến nay, các tổ chức nước ngoài đã giúp Quảng Trị khảo sát hơn 260 triệu mét vuông đất.
Hỗ trợ giả phá an toàn hơn 130 triệu m hai đất, xử lý an toàn hơn 650 bom mìn, vật nổ các loại.
Hơn 350.000 lượt học sinh và người dân trên địa bàn đã được tiếp cận với chương trình giáo dục phòng tránh bom mìn, xây dựng 332 nhà ở nhân đạo.
Tổng số tiền mà các tổ chức nước ngoài hỗ trợ cho Quảng Trị trong khắc phục hậu quả bom mìn từ trước đến nay là hơn 90 triệu đô la Mỹ.
đối với nguồn vốn hiện tại thì chúng tôi sẽ hoạt động đến tháng một năm hai nghìn hai mươi

Các vật liệu chưa nổ còn sót lại rất nhiều. Tôi nghĩ rằng nguồn vốn hỗ trợ cho công tác rà phá này là rất cần thiết, nên rất cần có nguồn vốn.
Giai đoạn hiện nay, do nguồn tài trợ của các tổ chức nước ngoài có phần hạn chế, nên tỉnh Quảng Trị đã đề ra các giải pháp để phòng tránh bom mìn lâu dài.
Tỉnh Quảng Trị đã ban hành được một cái chương trình hành động bom mìn, một cái chiến lược hành động bom mìn từ nay cho đến năm 2000.
Hiện tại thì chúng tôi đã cố gắng xây dựng năng lực cho cái đội ngũ.
Cán bộ nhân viên của địa phương. Ngoài ra thì chúng tôi cũng đã hợp tác để đào tạo cho cái đội ngũ cán bộ công binh của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Chúng tôi cũng đang phấn đấu để cho đến năm 2025 là Quảng Trị sẽ trở thành cái tỉnh đầu tiên trong cả nước là an toàn trước cái nguy cơ bom mìn.
Những hình ảnh thương tâm về tai nạn bom mìn ở Quảng Trị đã lùi về quá khứ. Màu xanh đang phủ khắp trên mọi miền quê Quảng Trị.
Có được thành quả này là nhờ sự đóng góp và nỗ lực không nhỏ.
Của những người bạn đến từ các nước trên thế giới trong công cuộc làm sạch bom mìn để trả lại sự bình yên cho quê hương Quảng Trị.
Thưa quý vị, chỉ còn khoảng một tuần nữa là đến lễ đón năm mới Bunpimay của người Lào.
Đối với những lưu học sinh Lào đang học tập tại thành phố Hà Nội, dù phải đón Tết xa quê nhưng các bạn vẫn chuẩn bị chu đáo theo phong tục truyền thống trong dịp lễ quan trọng này.
Sáng mùng 7 tháng 4, tại khu ký túc xá của Học viện Ngoại giao.
Nơi có rất nhiều sinh viên Lào đang theo học, không khí chuẩn bị cho ngày Tết Bunpimay thật khẩn trương.
Là một người rất có tâm với các hoạt động của du học sinh Lào tại Việt Nam.
Luôn mong muốn giúp sinh viên Việt Nam có thể hiểu và thêm yêu nước Lào hơn.
Cộ Nanthason từ sớm đã cùng mọi người ra soát lại công tác tổ chức lễ hội, đảm bảo mọi thứ hoàn hảo nhất.
Đây là năm thứ ba tôi đón Tết tại Việt Nam.
Tôi tự hào về phong tục tập quán của nước Lào.
Thông qua lễ hội này.
Tôi mong thanh niên Việt Nam thêm hiểu về văn hóa Tết cổ truyền của Lào hơn.
Tết Bunpimay tại Học viện Ngoại giao tuy không rộn ràng như lễ mừng năm mới ở đất nước Triệu Voi.
Nhưng vẫn đủ các nghi lễ truyền thống như lễ cầu may, té nước, buộc chỉ cổ tay, múa lăm vông.
Làm cho các bạn sống trong không khí như được đón Tết trên quê hương mình.
Đây không phải là năm đầu tiên mình đón Tết Lào tại Việt Nam.
Mình cảm thấy rất là hào hứng và ấm áp.
Cũng như quê hương thứ hai của mình.
Không những thế, lễ hội Bunpimay còn thu hút sự quan tâm của rất nhiều người Việt Nam.
Tôi cho rằng những sự kiện này mặc dù nó mang tính chất là thường kỳ.
Hàng năm thì sinh viên này đều tổ chức.
Nhưng đây là những sự kiện rất quan trọng.
Những dịp rất là tốt để cho sinh viên giữa hai nước.
Nói riêng cũng như là người Việt Nam và người Lào hiểu nhau thêm.
Không những chỉ hiểu về văn hóa truyền thống, hiểu về phong tục tập quán.
Mà tôi nghĩ là thông qua cái này chúng ta có thể hiểu được đời sống chính trị.
cũng như là tình hình của chúng ta
Tế của mỗi nước.
Tôi đã có cơ hội được tham gia Tết cổ truyền Bun Pi May của Lào vào năm ngoái.
Tại trường Học viện Ngoại giao.
Đây là lần thứ hai tôi lại trở lại.
Điều mà tôi thích nhất đó là những cái nét độc đáo trong cái phong tục của người Lào.
Ví dụ như là các bạn thì có tục buộc chỉ cổ tay hay là có tục té nước.
Rất là vui nhộn và háo hức.
Phong tục Tết của người Lào cũng có nhiều điểm giống như người Việt Nam.
Nhưng độc đáo nhất là lễ cột sợi chỉ vào tay.
Để cầu chúc may mắn, bình yên và xua đi những điều không may mắn của năm cũ.
Bước sang năm mới với nhiều điều mới hơn.
Liên quan đến tình trạng nước biển chuyển màu ở thành phố Đà Nẵng.
Sở Tài nguyên Môi trường thành phố cho biết.
Kết quả quan trắc mẫu nước biển thời điểm đó cho thấy đã xuất hiện một loài tảo giáp.
Theo Sở Tài nguyên Môi trường tp Đà Nẵng.
Kết quả quan trắc phân tích chất lượng nước biển được lấy mẫu vào thời điểm đó cho thấy.
Không xảy ra hiện tượng ô nhiễm dinh dưỡng nào.
Nhưng đã phát hiện một loài tảo giáp xuất hiện trong nước.
Loại tảo này không gây độc tố nhưng có thể gây hiện tượng nở hoa với sinh khối lớn.
Đồng thời làm giảm nồng độ oxy và có thể gây hại đến các loài thủy sinh trong nước.
Trước đó vào ngày 25 tháng 3, nước biển ở khu vực đường Nguyễn Tất Thành.
Thành phố Đà Nẵng bỗng chuyển màu đen.
Khi sóng biển đánh vào bờ thì xuất hiện bọt màu vàng đục và bốc mùi hôi.
Tình trạng chuyển màu này kéo dài từ cầu Phú Lộc, quận Thanh Khê.
đến phường Hòa Minh, quận Liên Triểu và xuất hiện cả ngày hôm đó.
Nên đã khiến người dân tại đây cảm thấy lo lắng.
Ngay trong chiều cùng ngày, Sở Tài nguyên Môi trường Đà Nẵng.
Đã lấy mẫu nước để tiến hành kiểm tra tìm nguyên nhân.
Một trong những yêu cầu rất cơ bản của xây dựng nông thôn mới.
Là phải giữ gìn và phát huy được bản sắc văn hóa.
Đối với Lào Cai, địa phương có đông đồng bào các dân tộc cùng sinh sống.
Yêu cầu này càng trở nên quan trọng, góp phần bảo tồn.
Phát huy những giá trị truyền thống của dân tộc thiểu số.
Thực hiện cuộc vận động xây dựng nông thôn mới.
Những năm gần đây, người dân xã Triềng Ken, huyện Văn Bàn.
Đã đầu tư xây dựng nhà cửa khang trang sạch đẹp hơn.
Tuy nhiên, đa số người dân vẫn xây nhà theo kiểu truyền thống của người Tày.
Do đó, theo tiêu chuẩn nhà ở của Bộ Tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Thì mặc dù nhiều ngôi nhà có giá trị cao nhưng vẫn chưa đạt yêu cầu ba cứng.
Gồm khung cứng, tường cứng và mái cứng.
Cũng vì tiêu chuẩn này mà để đạt tiêu chí về nhà ở dân cư.
Thì nhiều hộ sẽ phải làm lại nhà, một yêu cầu rất khó thực hiện.
Ngày xưa thì cũng như thế, nhưng mà bây giờ thì muốn làm lại nông thôn mới thì đất là cũng rất hẹp. Còn lại bỏ cái nhà sàn này thì không thể bỏ được. Cái nhà sàn này nó nhất là ở sạch sẽ mát, hai mùa hè nó rất là mát, hai nữa là nó cũng ví dụ lên nhà là ngồi chỗ nào cũng được, như thế.
Để bảo đảm được tiêu chí nhà ở dân cư.
Chính quyền địa phương đã hướng người dân cải tạo.
Chỉnh trang nhà cửa trên cơ sở giữ nguyên cách làm nhà sàn truyền thống.
Bên cạnh đó, hỗ trợ người dân giữ gìn, phát triển các nghề truyền thống.
Như dệt, thêu thổ cẩm, các câu lạc bộ bản sắc như hát then, múa xòe.
Từ đó, tiêu chí nhà ở được thực hiện tốt hơn.
Và những giá trị văn hóa truyền thống của đồng bào dân tộc Tày vẫn được giữ vững.
Bà con nhân dân thêm tự hào về dân tộc mình.
Đoàn kết gắn bó hơn trong công cuộc xây dựng nông thôn mới.
Đối với để cái cải tạo cái nhà ở ấy thì thứ nhất thì là xóa nhà tạm.
Còn những cái nhà sàn thì chúng tôi vẫn phát huy, vẫn giữ gìn lại.
Thứ nhất để làm sao nó vẫn giữ được cái bản sắc dân tộc.
Như nhà sàn sẽ phải tu sửa lại.
Thứ nhất là khung cứng, nền cứng.
Tất cả các bức vách như cách lập này phải trang trí cụ thể hơn.
Nó mới được giữ gìn lại. Còn những cái.
Bây giờ chúng tôi cũng vẫn đang tuyên truyền làm sao là vẫn phải giữ được cái nhà sàn của người Tày để là giữ cái gìn bản sắc dân tộc.
Bằng những cách làm sáng tạo và thiết thực, xã Triềng Ken, huyện Văn Bàn nói riêng.
Và các địa phương trên toàn tỉnh Lào Cai nói chung.
Đang nỗ lực bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống của đồng bào các dân tộc trên địa bàn.
Từ đó góp phần thực hiện thắng lợi mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho nhân dân, tạo niềm tin, sức mạnh.
Xây dựng đời sống văn hóa nông thôn mới.
Thời tiết thay đổi nóng lạnh bất thường tại miền Bắc và miền Trung nước ta như hiện nay.
Đang là điều kiện thuận lợi cho nhiều loại virus phát triển như sởi, tay chân miệng hay ho gà.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương đang tiếp nhận nhiều trẻ mắc các loại virus này.
Bé gái này được nhập viện trong triệu chứng sốt cao kéo dài.
Mặc dù không có các biểu hiện phát ban dưới da, biểu hiện mắc sởi thông thường.
Nhưng sau khi làm các xét nghiệm máu.
Bé được chẩn đoán dương tính với virus sởi.

trong mà về nhà thì được mấy tiếng sau thì mẹ cháu thấy lên nó là người ở mặt

mới cho vào viện ra lễ khám thì bác sĩ khám thì bảo là chân tay miệng thì lúc đấy hết sốt rồi
Ở mặt, ở miệng ấy, xong bắt đầu lại lên ở chân với tay. Thế xong bác sĩ em mới chụp cho bác sĩ nhìn thì bác sĩ bảo nghi chân tay miệng, mới cho vào viện Da Liễu khám thì bác sĩ khám thì bảo là chân tay miệng thì lúc đấy hết sốt rồi. Các bác sĩ cho biết.
Hiện đang là thời điểm thuận lợi để các loại virus phát triển.
Trong đó có virus gây bệnh tay chân miệng, sởi.
Trong số trẻ đến khám, có 1/3 số trẻ được chỉ định nhập viện do biến chứng viêm phổi.
Nghi ngộ độc hệ thống thần kinh.
Các bệnh nhân mắc bệnh tay chân miệng chỉ khoảng 1/3 là phải nhập viện thôi.
Và đó là những trường hợp có biến chứng.
Vấn đề của chúng ta là biến chứng nặng hay biến chứng nhẹ.
Ví dụ như những trường hợp mà sốt cao liên tục không đáp ứng với các thuốc hạ sốt thông thường.
Thì đó có thể cũng là một cái triệu chứng của bệnh và cũng là một cái biểu hiện của cái tình trạng có những cái biến chứng.
Mà gây nhiễm độc hệ thống thần kinh.
Thứ hai nữa là những em bé có cái triệu chứng giật mình.
Thì đấy cũng là một trong những cái biểu hiện của các cái biến chứng vào hệ thống thần kinh.
Những trường hợp đó thì mới phải nhập viện.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo các bậc cha mẹ cần đặc biệt chú ý tới vấn đề vệ sinh cho trẻ.
Tăng cường dinh dưỡng trong thời điểm giao mùa.
Khi thấy trẻ có biểu hiện của bệnh tay chân miệng.
Cần cho trẻ nghỉ học, cách ly nguồn bệnh tránh lây lan cho trẻ khác. Tiếp nối chương trình, Ninh Thuận, hạn hán đang có chiều hướng lan rộng. Căng thẳng cuộc đua giành vé vào lớp 10 công lập. Thưa quý vị, hạn hán trên địa bàn tỉnh Ninh Thuận đang có chiều hướng lan rộng và gây thiệt hại đối với sản xuất chăn nuôi.
1/3 trong tổng số 21 hồ chứa nước của địa phương đã bị cạn và xấp xỉ mực nước chết.
Tình trạng thiếu thức ăn, nước uống đang khiến cho đàn gia súc ngày càng suy kiệt.
Và gia tăng số lượng thiệt hại.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nuôi hơn 1.100 con cừu, 2 tháng nay do không cung ứng đủ nguồn thức ăn.
Nên đàn cừu của gia đình anh Trần Cao Hòa ở thôn Đồng Dày, xã Phước Trung.
huyện Bắc Ái, tỉnh Ninh Thuận, đã có một vài con chết vì suy kiệt. Thiếu thức ăn nên nó dẫn tới suy. Thì thực tế là từ đầu tháng.
Tới thời điểm này thì bầy đàn gia súc về cừu thì chết gần 100 con, trong đó có cả nái và tơ và nghé mới đẻ, còn bò thì mới chết 6 con. Trước việc gia tăng tình trạng gia súc chết do ảnh hưởng của hạn hán.
Nhất là đối với đàn cừu và đàn bò.
Cơ quan chức năng tỉnh Ninh Thuận đã khuyến cáo người dân tăng cường dự trữ thức ăn.
Và không gia tăng số lượng đàn.
Trong mùa khô hạn thì đề nghị các bà con chăn nuôi ra không tái đàn.
Chia lẻ đàn và chia ra từng lứa tuổi để dễ chăm sóc, quản lý hơn.
Loại thải đi bớt những con già và thường xuyên bổ sung thuốc trợ sức trợ lực cho đàn gia súc.
Để ngõ hầu tăng cường sức đề kháng của cơ thể.
Để chống chọi lại một số bệnh có thể xảy ra do điều kiện thiếu thức ăn.
Cách đây 3 năm, tỉnh Ninh Thuận đã phải chịu thiệt hại nặng do hạn hán.
Để giải quyết căn cơ vấn đề thiếu nước cho Ninh Thuận.
Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Triển khai cấp bách dự án chống hạn đập dâng Tân Mỹ.
Tuy nhiên, sau 3 năm triển khai đến nay, công trình mang tính cấp bách này vẫn chưa hoàn thành.
Tỉnh Ninh Thuận rất mong là Chính phủ, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Cùng các bộ ngành trung ương tiếp tục hỗ trợ cái nguồn vốn cho đủ.
Đồng thời là tiếp tục tìm kiếm thêm các nguồn vốn của các tổ chức khác.
Để giúp cho Ninh Thuận liên thông được các cái hồ chứa nước.
Xây dựng thêm một số công trình thủy lợi, đặc biệt là các hệ thống mà kênh tưới.
Vì hiện nay thì sau các hệ thống mà đập hồ mà trung ương cho.
Thì cái hệ thống kênh tưới của tỉnh Ninh Thuận cũng còn rất khó khăn.
Cho nên là tưới về các cái cánh đồng cũng còn rất hạn chế.
Đây cũng là một cái khó khăn trong cái sản xuất nông nghiệp của tỉnh.
Đến thời điểm này.
Bảy trên tổng số 21 hồ chứa nước ở tỉnh Ninh Thuận bị cạn kiệt và xuống dưới mực nước chết.
Hơn 1 hectare đất sản xuất đã phải ngưng sản xuất trong vụ hè thu.
Để ưu tiên nguồn nước phục vụ sinh hoạt của người dân và cung ứng cho đàn gia súc.
Lãnh đạo tỉnh Ninh Thuận đã chỉ đạo ngành nông nghiệp và các địa phương.
Triển khai các giải pháp về chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Kêu gọi các doanh nghiệp liên kết với nông dân để đầu tư thâm canh các loại cây trồng mới.
Hướng dẫn nông dân thực hiện các mô hình tưới tiết kiệm nước, mở rộng diện tích cánh đồng lớn.
Mới đây, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên đã chuyển hồ sơ sai phạm trong vụ tận thu khai thác rừng trồng.
Sau cơn bão số 12 năm 2017 ở xã Sơn Thành Tây, huyện Tây Hòa sang cơ quan công an để điều tra.
Theo Tri cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên, trong đợt bão số 12 xảy ra vào cuối năm 2017.
Khu rừng trồng thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Tây Hòa bị thiệt hại hơn 97 hectare.
Mức độ thiệt hại từ 5 đến 10%.
Để tránh thất thoát lâm sản và nguy cơ cháy rừng trong mùa khô.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã xin Tổng cục Lâm nghiệp cho phép khai thác tận thu khu rừng này.
Tuy nhiên, trong quá trình tận thu đã xảy ra sai phạm.
Trước đó, chiều ngày 15 tháng 3, hạt kiểm lâm huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên phát hiện.
Ban quản lý rừng phòng hộ huyện Tây Hòa tận thu gỗ, củi bị gãy, ngã.
Nhưng không báo cáo kiểm lâm, chưa có hồ sơ, thủ tục khai thác theo quy định.
Số lượng cây tận thu khoảng 300 cây, sản lượng gỗ củi hơn 45 mét khối.
Thế nhưng, khi Chi cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên kiểm tra thực tế gỗ củi đã khai thác.
Tập kết tại bãi của Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Tây Hòa thì chỉ có vài khúc gỗ khối lượng không đáng kể.
Thưa quý vị, đã qua gần 10 năm kể từ khi dự án hạ tầng thủy lợi phục vụ nuôi trồng thủy sản.
Theo mô hình luân canh lúa tôm tại xã Tân Duyệt, huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau.
Với kinh phí gần 140.000 tỷ đồng được duyệt.
Thế nhưng đến nay mới chỉ khép kín được 1.000 ha so với diện tích quy hoạch khoảng 5.000 ha.
Theo quy hoạch, sẽ có 12 cống được xây dựng, 13 tuyến kinh được nạo vét.
Và khi dự án hoàn thành sẽ có 4 ô thủy lợi được khép kín.
Tổng thể dự án là vậy.
Tuy nhiên, vấn đề ở đây không phải là bao nhiêu ô được khép kín.
Mà cái lớn nhất nhiều người dân quan tâm.
Là hiệu quả mang lại như thế nào so với sức đầu tư đã bỏ ra.
Theo tôi thì nếu chúng ta mà chuyển dịch mà một lúa một tôm á thì chúng ta phải khép kín.
Còn nếu như mà chúng ta không có chuyển dịch một lúa một tôm á.
Thì chúng ta đưa sáng vào múc tất cả các là tuyến đường, các là dòng sông.
Để rồi cái nhất là để rồi.
Ngăn dòng là thủy triều lên.
Hai nữa cho cô bác là được là sổ lấy nước ra vô cho nó dễ dàng.
Cho nó lợi cho dân, cho nhà nước một số tiền rất lớn.
Hiện nay, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang trình Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Xin làm tiếp giai đoạn hai, khép kín thêm ô thứ hai gồm 4 cống và hai đoạn đê.
Với tổng mức đầu tư khoảng 80 tỷ đồng và đã được bố trí vốn khoảng 15 tỷ đồng.
Từ thực tế hiện nay có thể thấy.
Việc đầu tư hệ thống cống ở giai đoạn 2 theo kế hoạch vốn đã được phân bổ.
Cần phải được xem xét lại, cần nghe ý kiến của người dân. Cái nguyên nhân thứ nhất theo được biết thì hiện nay là một phần là do cái vốn. Bây giờ nếu tiếp tục đầu tư không chỉ riêng ở 4 cống này mà tiểu vùng 18 thì nó liên quan đến nhiều xã trên địa bàn.
Vậy thì nếu như chúng ta tiếp tục đầu tư mà chỉ đầu tư nó không đồng bộ mà chỉ riêng 4 cống nữa thì cũng không phát huy được. Đến thời điểm này, các mục tiêu trên đã không còn thiết thực.
Nhất là đối với việc giữ ngọt để làm một vụ lúa một vụ tôm.
Bởi các vùng thủy lợi khác không được xây dựng cống.
Việc cấp thoát nước cũng chưa điều tiết được.

Cũng làm được. Thí dụ cái đề án trước đây chuyển dịch của mình đó, xin với Trung ương được phê duyệt từ năm 2000 đó, là cả hồi đó thời là tỉnh Minh Hải, là chuyển dịch một phần diện tích lúa kém hiệu quả là lúa mùa đó.
Là một vụ lúa đó, để sang sản xuất luân canh một vụ lúa một vụ tôm.
Đó, chứ không phải là chiên tôm.
Nhưng mà thực tế đến giờ này là tỉnh Cà Mau là không thể thực hiện được.
Như vậy, cả trăm tỷ đồng bỏ ra thời gian qua.
Chỉ mới phục vụ cho một nhiệm vụ là chống tràn từ triều cường.
Còn hệ thống cống đã hoàn thành hơn một năm qua gần như chưa được vận hành.
Từ thực tế, chúng ta mới có thể xác định được.
Chuyện có đầu tư hay không và đầu tư như thế nào cho hiệu quả.
Đừng để ngân sách nhà nước trở nên lãng phí.
Thưa quý vị, thời tiết tại tỉnh Quảng Bình có sương mù vào sáng sớm.
Ngày nắng nhẹ nên bệnh đạo ôn hại lúa đông xuân phát sinh trên diện rộng.
Nhằm ngăn chặn bệnh phát triển và lây lan.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn của tỉnh đang khẩn trương chỉ đạo các địa phương.
Sớm thực hiện các biện pháp ngăn chặn và phòng trừ.
Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình.
Tính đến nay, toàn tỉnh có gần 1.000 hectare lúa nhiễm bệnh đạo ôn.
Tập trung chủ yếu tại các huyện Lệ Thủy, Quảng Ninh và Tuyên Hóa.
Tỷ lệ bệnh phổ biến từ 15 đến 20%, nơi cao từ 40.
Cục bộ từ 80 đến 90% diện tích nhiễm bệnh.
Bệnh đạo ôn xuất hiện phổ biến trên các giống lúa C23, X21, IR 35366, SV 183.
Và tập trung trên các trà lúa đang thời kỳ để nhánh rộ.
Ngay khi phát hiện bệnh đạo ôn xuất hiện và có nguy cơ lây lan nhanh.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Quảng Bình chỉ đạo các địa phương.
Hướng dẫn nông dân thường xuyên thăm đồng để sớm phát hiện.
Và thực hiện các biện pháp phòng trừ, ngăn chặn bệnh lây lan.
Tiếp tục thông tin về tình hình tuyển sinh trung học phổ thông năm 2018.
Năm nay số lượng học sinh tăng đột biến khiến kỳ thi vào lớp 10 công lập vốn đã căng thẳng.
Nay lại càng khốc liệt hơn.
Thậm chí việc đỗ vào lớp 10 công lập còn áp lực hơn cả đỗ vào đại học.
Tình trạng này lại càng nóng hơn tại các thành phố có mật độ dân cư cao nhất nước.
Như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Gia đình chị Tuyền tại quận 1 cũng như rất nhiều gia đình khác đang hết sức lo lắng.
Bởi số lượng thí sinh vào lớp 10 năm nay tại thành phố Hồ Chí Minh tăng tới hơn 15.000 học sinh.
Dù con không còn thời gian vui chơi, nghỉ ngơi cả vào cuối tuần.
Nhưng chị Tuyến cũng đành động viên và tăng cường cho con học, học và học.
Nhất là từ khi mà có ý định vào trường Đại Nghĩa là bắt buộc phải học thêm.
Giai đoạn đầu thì học buổi thôi, để cho còn một ngày là gia đình nghỉ để đi đây đi đó.
Nhưng mà gần đây nhất là hầu như là 2 ngày học luôn cả 2 ngày.
Số lượng học sinh thì tăng đột biến, trong khi định hướng của Sở Giáo dục Thành phố Hồ Chí Minh.
Là giảm dần chi tiêu công lập, phân luồng vào các trường trung cấp chuyên nghiệp dạy nghề.
Vì thế, chắc chắn cuộc đua vào lớp 10 trường công sẽ ngày càng khó khăn.
Tổng số học sinh vào lớp 10 công lập là khoảng 71%. Năm nay thì lãnh đạo sở cũng dự kiến tỷ lệ tuyển vào các lớp công lập là khoảng 70%.
Tức là có khoảng 70.000 các em học sinh sẽ được tuyển vào lớp công lập, lớp 10 công lập năm học 2018-2019.
Căng thẳng, áp lực cũng là thực trạng với học sinh lớp 9 tại Hà Nội.
Giờ tối, nhưng tại lớp học phụ đạo của thầy giáo Nguyễn Thế Anh.
Các sĩ tử vẫn chăm chú căng mình luyện đề.
Đến từ những ngôi trường trung học cơ sở khác nhau.
Nhưng điểm chung của các thí sinh trong lớp này là đều học thêm kín tuần.
Có em nhà cách điểm học thêm tới hơn 10 km.
Có những em thuộc đội tuyển học sinh giỏi thành phố.
Nhưng tất cả đều phải học thêm và dồn sức cho kỳ thi vào lớp 10 sắp tới.
Thường thì từ thứ hai đến chủ nhật em đều kín hết.
Còn mỗi chiều chủ nhật là em có một chút thời gian để nghỉ ngơi ạ.
Nhiều năm ôn luyện cho học sinh thi vào lớp 10.
Thầy giáo này cũng nhận thấy.
Năm nay, kỳ thi này còn căng thẳng hơn những năm trước.
Bởi lứa học sinh dê vàng tại Hà Nội tăng tới hơn 24.000 thí sinh.
Đồng nghĩa với việc cánh cửa vào trường trung học phổ thông công lập sẽ hẹp hơn.
Mình thấy là một số bạn cũng phải ôn thi rất là nhiều.
Và cũng gầy đi rất là nhiều.
Gầy cũng như là stress cũng.
Nhưng mà các bạn thì mình hy vọng là các bạn sẽ vượt qua được.
Khi mà học tập.
Và theo chuyên gia hướng nghiệp, tiến sĩ Phạm Mạnh Hà.
Việc căng thẳng, áp lực của kỳ thi này là kết quả của việc phân luồng giáo dục.
Tại cấp trung học cơ sở không thành công.
Thể nói đa số có thể lên đến khoảng 90.
90% là các bậc phụ huynh đều mong muốn con mình đi học trung học phổ thông.
Và vì thế chúng ta thấy rằng là một cái cuộc cạnh tranh.
Tìm mọi cách để có thể đỗ vào những trường công lập.
và chúng ta biết rằng giữa trường công lập và trường dân lập
Thì một cái sự chênh lệch rất nhiều về chất lượng đào tạo cũng như học phí.
Và vì thế thì.
Nó dẫn đến cái chuyện là các em sẽ phải căng mình ra.
Để mà ôn tập, để mà ôn thi.
Và rất là nhiều cái hệ lụy từ cái câu chuyện này.
Nó dẫn đến đó là những cái áp lực của cái thi cử.
Rồi stress, rồi những cái vấn đề, những căn bệnh tâm lý khác có thể nảy sinh ra.
Hiện các em học sinh và các bậc phụ huynh.
Vẫn đang nỗ lực hết sức để ôn luyện.
và chuẩn bị cho kỳ thi tuyển sinh lớp mười.
Số lượng từ 30 tới 40% học sinh.
Không được vào học công lập là rất lớn.
Nhưng các em vẫn sẽ phải chuẩn bị.
Các kế hoạch.
Cho việc theo học các trường ngoài công lập.
Và các cơ sở giáo dục khác.
Lực lượng chức năng tại Hà Giang.
Lại vừa phát hiện và xử lý theo quy định.
Một diện tích trồng cây thuốc phiện.
Tại nhà dân ở xã Thanh Đức, huyện Vị Xuyên.
Tổ công tác thuộc đồn Thanh Thủy.
Công an huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Đã phát hiện tại vườn gia đình nhà ông Trần Mạnh Hạc.
Tuổi, dân tộc Giao.
Trú tại thôn Nậm Nịch, xã Thanh Đức.
Trồng cây thuốc phiện đã có quả.
Công an huyện Vị Xuyên phối hợp.
Cùng các lực lượng chức năng, chính quyền địa phương.
Đã tiến hành lập biên bản.
Phá nhổ và thu giữ toàn bộ.
Số cây thuốc phiện này.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ triển khai.
Quân đội đến biên giới Mexico.
Thêm nhiều nước mở rộng điều tra vụ.
Rò rỉ dữ liệu của Facebook.
Trong động thái bước đầu triển khai.
Kế hoạch của Tổng thống Donald Trump.
Lực lượng vệ binh quốc gia thuộc bang Texas.
Đã bắt đầu triển khai quân.
Tới khu vực biên giới với Mexico.
Đồng thời thông báo kế hoạch bổ sung.
Trong thời gian tới.
Theo lực lượng vệ binh quốc gia Texas.
Hai chiếc trực thăng quân sự Lakota.
Đã được triển khai tại khu vực biên giới với Mexico.
Và trong vòng 48 giờ tới.
Sẽ bổ sung 250 binh sĩ.
Cùng với các máy bay, phương tiện.
Và khí tài khác đến đây.
Trong khi đó, thống đốc bang Arizona.
Cũng thông báo sẽ triển khai.

Tại khu vực biên giới trong tuần tới.
Đây là một phần trong kế hoạch triển khai.
Từ 2.000 đến 4.000 binh sĩ.
thuộc lực lượng vệ binh quốc gia.
Tới biên giới với Mexico.
Theo yêu cầu của Tổng thống Donald Trump.
Nếu 4.000 binh sĩ được triển khai.
Đây sẽ là con số gấp đôi lực lượng Mỹ.
Đang hiện diện tại Syri và bằng.
Một nửa số quân nhân Mỹ ở Iraq.
Trong khi đó, mặc dù bất chấp tình hình.
Trên bán đảo Triều Tiên.
Thời gian gần đây đã ghi nhận.
Những diễn biến tích cực.
Hôm qua, Liên minh châu Âu EU vẫn kiên quyết.
Duy trì sức ép tối đa đối với Bình Nhưỡng.
Bằng việc đưa thêm một cá nhân.
Và 21 thực thể vào danh sách.
Hứng chịu các biện pháp trừng phạt.
Chống Triều Tiên.
Quyết định trên được đưa ra nhằm mở rộng.
Các lệnh trừng phạt mới nhất của Liên Hợp Quốc.
Chống Triều Tiên gồm 27 tàu.
Một doanh nhân và 21 công ty.
Vận tải biển. Thông tin chi tiết.
Về việc trừng phạt bổ sung này.
Sẽ được EU công bố chính thức.
Vào ngày chín tháng 4.
Ngoài ra, EU cũng áp đặt lệnh phong tỏa tài sản.
Đối với 15 tàu vi phạm các lệnh.
Phạt Triều Tiên, lệnh cấm vào cảng.
Đối với 25 tàu và tháo cờ hiệu.
Tàu. Trong khi đó, cùng ngày.
Báo cáo của Viện Khoa học và An ninh.
Quốc tế Mỹ cho biết Triều Tiên.
Có thể đã khởi động chạy thử nghiệm.
Một lò phản ứng hạt nhân mới, trong khi.
Tiếp tục nâng cao công suất của các cơ sở.
Hạt nhân của nước này.
Các nỗ lực nhằm thúc đẩy thảo luận.
Cũng như thu hẹp bất đồng trước khi diễn ra.
Vòng đàm phán cuối cùng về sửa đổi.
Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA.
Vẫn chưa đem lại kết quả như mong đợi.
Ngoại trưởng Canada Chrystia Freeland.
Cho biết các cuộc đàm phán giữa.
Mỹ, Canada và Mexico đang diễn ra.
Hết sức tập trung và đã có tiến triển.
Tuy nhiên chưa đạt được một đột phá cụ thể.
Phát biểu sau các cuộc thảo luận.
Với đại diện thương mại Mỹ Robert Lighthizer.
Và Bộ trưởng Kinh tế Mexico.
Tại thủ đô Washington.
Ngoại trưởng Canada cho rằng.
Các cuộc thảo luận đã bước vào giai đoạn mới.
Chuyên sâu và có tính ràng buộc cao hơn.
Quá trình đàm phán đang có những tiến triển nhất định.
Khi cả ba bên đều nỗ lực.
Để đạt được một thỏa thuận tốt.
Có lợi cho cả ba.
Trong khi đó, theo Bộ Kinh tế Mexico.
Ba bên đã nhất trí các đoàn đàm phán.
Sẽ phải đẩy mạnh các công việc kỹ thuật.
Trong những ngày tới và cố gắng tìm ra sự cân bằng.
Để quá trình đàm phán có thể diễn ra suôn sẻ.
Hiện chính quyền Washington.
Đang gia tăng sức ép để sớm đạt được thỏa thuận.
Có thể là trước cuộc bầu cử.
Tổng thống tại Mexico vào tháng 7.
Hoặc là trước bầu cử quốc hội giữa kỳ của Mỹ.
vào tháng mười một
Tại Syria, quân đội nước này đã mở.
Một đợt tấn công trên bộ mới.
Nhằm vào huyện Duma.
Cứ điểm cuối cùng của lực lượng vũ trang đối lập.
Ở khu vực Đông Ghouta, ngoại vi thủ đô Damas.
Sau khi cuộc đàm phán với nhóm phiến quân.
Jaish al-Islam tại đây đã đổ vỡ.
Với sự yểm trợ từ trên không của Nga.
Các lực lượng Syri đã tiến hành đợt tấn công trên bộ.
Nhằm vào các nhóm phiến quân.
Jaish al-Islam cố thủ tại Douma.
Từ hai hướng.
Tổng cộng đã có 300 đợt không kích và oanh tạc.
Nhằm vào Duma trong ngày 6 tháng 4.
Sau khi nhóm phiến quân từ chối.
Rời khỏi Duma theo thỏa thuận đạt được mới đây.
Với Nga và chính phủ Syri.
Đợt không kích này là hành động đáp trả.
Việc phiến quân đã phá vỡ thỏa thuận ngừng bắn.
Khi nã pháo cối vào vùng ngoại ô Assad.
Và khu vực Waviden gần Duma.
Khiến ít nhất hai người đã thiệt mạng.
Và 20 người bị thương.
Việc chiếm lại được Duma sẽ là thắng lợi lớn nhất.
Của chính phủ Syri trước lực lượng nổi dậy trong 2 năm qua.
Lợi thế trên thực địa của chính quyền Damas.
Tại các bàn đàm phán.
Văn phòng Ủy viên cơ mật Canada cho biết.
Sẽ phối hợp với đối tác ở tỉnh British Columbia.
Để mở cuộc điều tra chung.
Đối với Facebook và một công ty dữ liệu.
Liên quan đến những nghi vấn.
Xung quanh vụ bê bối chia sẻ dữ liệu.
Trong khi đó, nhiều nước Nam Mỹ.
Cũng đang mở rộng điều tra các kỹ thuật.
Thu thập dữ liệu trong quá trình bầu cử.
Cụ thể tại Canada.
Cuộc điều tra chung sẽ giúp mở rộng thêm phạm vi.
Chủ yếu tập trung vào những nghi vấn.
Vi phạm các quy tắc về quyền riêng tư.
Của liên bang và cấp tỉnh.
Facebook đã ngừng cho phép một số hãng tư vấn.
Chính trị có liên quan tới công ty.
Truy cập nền tảng của hãng để lấy dữ liệu.
Từ thị trường Canada.
Tại khu vực Mỹ Latin và Caribe.
Chính phủ một số nước đang điều tra, xem xét.
Các kỹ thuật thu thập dữ liệu được sử dụng.
Trong quá trình bầu cử có liên quan đến công ty trên.
Ngoài ra, cơ quan công tố liên bang.
Đã tiến hành điều tra xem.
Liệu công ty tư vấn chính trị trên.
Có truy cập bất hợp pháp thông tin.
Cá nhân của người dùng Facebook.
Thông qua chi nhánh tại đây hay không.
Trong khi Argentina cũng điều tra nội bộ.
Trong cơ quan bầu cử quốc gia đã giám sát.
Bầu cử và kiểm kê các đóng góp.
Và chi phí của các chiến dịch.
Hiện ban lãnh đạo Facebook cùng các nhóm chuyên gia.
Đang nỗ lực tìm các lỗ hổng.
Để từ đó có hướng giải pháp thiết thực hơn.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.